Trong quá trình thực hiện tại địa phương đã gặp không ít khó khăn do không có nguồn vốn hỗ trợ cụ thể, địa phương phải tự bố trí hoặc lồng ghép nguồn vốn hỗ trợ qua các chương trình hay đề án. Cách đây 2 năm, chị Lê Thị Ngọc ở xã Vũ Linh, huyện Yên Bình là người phụ nữ chỉ quanh quẩn với công việc gia đình hàng ngày như cơm nước, vườn tược, chăm sóc con cái.
Công việc làm không ổn định nên không có thu nhập hàng tháng, chị cảm thấy cuộc sống rất bí bách.
Từ khi được các cấp hội phụ nữ tuyên truyền về đề án hỗ trợ phụ nữ khởi nghiệp, chị Ngọc đã rất vui mừng và phấn khởi.
Khó khăn phức tạp, vì thế là tôi nghĩ là tôi phải làm việc gì đấy để có thể tạo ra thu nhập như phát triển kinh tế. Nhưng mà tôi nghĩ là đầu tiên là bảo là đi làm thuê, nhưng mà làm thuê thì cũng thế thôi, tôi phải bỏ bê con cái ở nhà.